Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 7 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phần tuyên án đối với 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng và nhận hối lộ.
Tại phiên tòa ngày thứ hai, hội đồng xét xử đã công bố phần tóm tắt nội dung vụ án và đề nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh về tang vật, tài sản thu giữ được trong vụ án.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân xác định các bị cáo Đào Ngọc Viễn, Phan Thanh Hữu, Nguyễn Hữu Tứ và 70 bị cáo khác phạm tội buôn lậu và bị đề nghị mức án cao nhất là 17 năm tù.
Trong đó, cáo trạng xác định các bị cáo đã cùng nhau góp vốn giúp sức buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam.
Tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng, số tiền hơn 2,6 nghìn tỷ đồng.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Cũng bị đề nghị mức án từ 15 đến 16 năm tù về tội nhận hối lộ số tiền hơn 830 triệu đồng.
Tại tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đề nghị các bị cáo nộp lại hơn 400 tỷ đồng sung công quỹ nhà nước.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Vừa phối hợp bắt giữ vụ vận chuyển 1,5 tấn sản phẩm động vật đông lạnh không có giấy tờ kiểm dịch.
Ngày 5 tháng 12 năm 2022, tại quốc lộ 2A thuộc địa phận xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lực lượng công an kiểm tra phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 19H 29105 do Đào Ngọc Xuân sinh năm 1988.
Ở thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 18 thùng xốp.
Bên trong có chứa các sản phẩm.
Động vật đông lạnh gồm gà, cá, chân giò bò, lợn đã qua sơ chế.
Chủ xe Đào Ngọc Xuân không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch thú y liên quan đến các sản phẩm động vật trên.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai vợ chồng Trần Văn Hoàng và Trần Thị Thanh Nguyên cùng trú tại phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ.
Vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Quảng Nam bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định tổng số tiền vợ chồng Hoàng và Nguyên chiếm đoạt.
Của các bị hại là hơn 370 tỷ đồng.
Theo điều tra, vợ chồng Hoàng thành lập công ty chuyên kinh doanh mặt hàng tạp hóa.
Từ năm 2004 đến năm 2018, vợ chồng Hoàng mua 32 mảnh đất.
Trong đó 27 mảnh được thế chấp ngân hàng để vay hơn 244 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, vợ chồng này còn vay tiền của
Người với số tiền là gần 127 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 6 năm 2022, hai vợ chồng mất khả năng chi trả nợ.
Để có tiền trả cho những người cho vay, vợ chồng Hoàng đã đưa thông tin gian dối.
Vay tiền đáo hạn ngân hàng để bị hại tin tưởng giao tiền cho vay.
Tuy nhiên, cặp vợ chồng này đã sử dụng tiền vay chi trả tiền gốc, lãi.
Cho những người vay và phục vụ kinh doanh.
Đến thời kỳ trả nợ, hai vợ chồng Hoàng không trả mà chiếm đoạt số tiền vay.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác.
Trong tháng 11, Việt Nam đã đón gần 600.000 lượt khách quốc tế.
Đây là số lượng khách quốc tế vào Việt Nam cao nhất trong một tháng.
Kể từ khi mở cửa hồi giữa tháng 3.
Khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 11 năm 2000.
Đạt 596.900 lượt người.
còn số này tăng hơn hai mươi trong tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
So với tháng 10, số lượng khách quốc tế đã tăng liên tục từ đầu năm.
Đặc biệt là sau khi Việt Nam mở cửa du lịch vào giữa tháng 3.
Cao điểm là những tháng cuối năm.
Lượng khách quốc tế từ tháng 8 luôn trên 400.000 lượt người một tháng.
Tính chung 11 tháng, trên 2,95 triệu lượt khách quốc tế đã đến với Việt Nam.
Trong top 10 thị trường gửi khách hàng đầu đến Việt Nam.
Khách từ Hàn Quốc là nhiều nhất với 763.900 lượt.
Tương đương với hai mươi sáu.
Tiếp theo là Mỹ, còn nếu tính theo khu vực.
Thì có 2,1 triệu lượt đến từ.
Khu vực châu Á, tức là chiếm trên 70%.
Xác định Tết Nguyên đán Quý Mão và lễ hội xuân năm 2024.
Nhu cầu đi lại bằng đường hàng không của người dân sẽ tăng cao đột biến.
Do đó, để nâng cao chất lượng dịch vụ.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị trong lĩnh vực hàng không.
Khẩn trương lập kế hoạch, phương án tổ chức thực hiện.
Nâng cao chất lượng dịch vụ hành khách tại các cảng hàng không dịp cao điểm Tết.
Đặc biệt không để xảy ra tình trạng chậm hay hủy chuyến bay.
Tấp nập nhộn nhịp là cảnh tượng quen thuộc tại nhiều sân bay.
Kể từ sau khi dịch Covid-19 tại Việt Nam được kiểm soát.
Tuy nhiên, dù đã có những nỗ lực nhằm cải thiện chất lượng dịch vụ.
Song tình trạng chậm hủy chuyến bay của các hãng hàng không.
Đặc biệt là hàng không giá rẻ vẫn có chiều hướng gia tăng.
Thời điểm này thì chúng tôi thấy là cái lượng khách đi lại trên sân bay cũng rất là đông.
Cái tình trạng mà chậm và hủy chuyến bay thì vẫn có diễn ra.
Nhưng mà không đáng kể.
Là được nhân viên ở đây đã thông báo đến khách hàng rất là đầy đủ.
Trước tình trạng chậm hủy chuyến bay như thời gian vừa qua.
Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo các cảng hàng không bố trí đủ nhân lực, phương tiện.
Bảo đảm công tác an ninh, soi chiếu người, hành lý trong các khung giờ cao điểm.
Đặc biệt là dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Cục Hàng không cũng yêu cầu các hãng hàng không bố trí thêm năng lực.
Số lượng máy bay khai thác làm dự phòng, ứng phó.
Với các tình huống bất thường gây chậm hủy chuyến.
Cục Hàng không Việt Nam đã triển khai rất nhiều giải pháp.
Cũng như có rất nhiều cái chỉ thị đến các cái đơn vị trong ngành.
Cục Hàng không đã chỉ đạo đến các đơn vị trong ngành.
Như cụ thể như là đối với cả cảng hàng không, các cảng hàng không.
Thì phải tăng cường cái công tác rà soát cái quy trình.
Tăng cường công tác về trang thiết bị và bổ sung nhân lực.
Để đảm bảo là khai thác trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán.
Bố trí thêm nguồn lực, bố trí thêm người.
Trong cái quá việc mà phục vụ hành khách đi qua các cái cảng hàng không.
Đối với cả các cái đơn vị cung cấp dịch vụ không lưu.
Cục Hàng không cũng đã chỉ đạo cho các đơn vị.
Liên quan đến cái việc mà sử dụng các cái công nghệ mới.
Bố trí các cái việc kiếp trực đảm bảo sẵn sàng 24 trên 24.
Tư trong việc phối hợp giữa các trung tâm kiểm soát đường dài.
Cũng như là trong các cái trung tâm về quản lý luồng không lưu.
Để điều hòa, điều phối cái hoạt động khai thác trên bầu trời.
Để giãn cách cũng như để đảm bảo là cái khai thác an toàn.
Trong cái dịp cao điểm Tết Nguyên đán.
Để nâng cao chất lượng dịch vụ hàng không trong thời gian đến.
Cục Hàng không cũng yêu cầu các đơn vị phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Tổ chức phân luồng giao thông, giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Tại các tuyến đường xung quanh khu vực cảng hàng không.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát, xử lý vi phạm hành chính.
Đảm bảo việc thực hiện đúng quy định dừng đỗ xe tại khu vực cảng hàng không.
Để đảm bảo cái việc mà điều tiết giao thông.
Tại các cửa ngõ cảng hàng không, giao thông tiếp cận.
Thông qua các cái giải pháp như là phân luồng, phân tuyến.
Bố trí lại những cái điểm đón đỗ taxi.
Rồi là những cái điểm đón đỗ của xe buýt.
Và nghiên cứu bổ sung thêm các cái tuyến xe buýt công cộng.
Từ thành phố và sân bay.
Qua đó là nó cũng giảm bớt cái lượng xe cá nhân đi đến các cái cảng hàng không đó.
Có thể thấy tình trạng quá tải.
Tại các sân bay cũng như tình trạng chậm hủy chuyến bay gia tăng.
Là điều dễ xảy ra khi hàng không tăng trưởng nóng.
Điều này gây thiệt hại không nhỏ cho hành khách.
Cả về thời gian lẫn tiền bạc.
Do đó ngoài việc tăng cường kiểm tra giám sát.
Cần phải có quy định chế tài xử phạt nặng.
Khi xác định được việc chậm hủy chuyến.
Dồn chuyến bay là lỗi của các hãng hàng không.
Có như vậy mới nâng cao chất lượng dịch vụ hàng không.
trong thời gian tới.
Tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi.
Những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Ngân hàng Nhà nước đã có cuộc họp.
Với các tổ chức tín dụng.
Và quyết định nới chỉ tiêu tín dụng cả năm.
Thêm 1,5 đến 2.
Theo ước tính của chứng khoán SSI.
Tương đương sẽ có thêm khoảng hơn 400.000 tỷ đồng.
Vốn tín dụng nữa sẽ được bơm ra.
Nền kinh tế trong tháng 12.
Mặc dù chỉ còn khoảng 3 tuần nữa là kết thúc năm.
Nhưng ngân hàng nhà nước vẫn quyết định.
Mở hạn mức tín dụng khi áp lực lạm phát.
Đã dịu bớt.
Ngành đường sắt sẽ tổ chức chạy thêm nhiều tàu khách.
Sài Gòn Hà Nội, đáp ứng nhu cầu hành khách.
Từ khu vực Sài Gòn, Dĩ An, Biên Hòa.
Ra Bắc dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Cụ thể, ngành đường sắt chạy tăng cường.
Thêm hai đoàn tàu thống nhất TN4.
Se 24 xuất phát ga Sài Gòn.
Các ngày 11, 12 tháng 1.
Tức là ngày 20, 21 tháng Chạp năm Nhâm Dần.
Tàu TN4 khởi hành.
Lúc 12 h 25 đến Hà Nội.
Tàu se 24 khởi hành lúc 21 giờ 10 phút.
Đến Hà Nội lúc 11 giờ 45 phút.
Nhận định chung về tình hình nguồn lao động.
Dịp cuối năm.
Ông Nguyễn Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh.
Và Xã hội tp hcm cho biết.
Trong 2 tháng cuối năm, thành phố cần từ hơn 45.

Tập trung khu vực nội thành.
Riêng bốn ngành công nghiệp trọng yếu.
Cần từ gần 9.000 đến 10.400 người.
Còn tại Hà Nội, dù nhiều nhà máy.
Giảm nhân công nhưng nhiều ngành hàng khác.
Lại đang tích cực tuyển dụng.
Để đáp ứng đơn hàng cuối năm, nhất là lao động thời vụ.
thưa quý vị trong những ngày cuối năm
Người dân các làng hoa truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lại tất bật với công việc.
Chăm sóc các loại hoa để cung ứng.
Ra thị trường Tết năm 2000.
Và đây cũng được xem là mùa thu hoạch.
Lớn nhất trong năm tại đây.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Hơn 1 hectare trồng các loại hoa cúc.
Của gia đình ông Tuấn ở làng Hoa Tây Tựu.
Những ngày này, ông Tuấn đang tất bật.
Chăm sóc, tưới nước cho hoa.
Để mong hoa nở đúng dịp Tết.
Mang lại nguồn thu cho gia đình sau bao vất vả nhọc nhằn.
Chăm sóc hoa này thì cũng.
Phải bận rộn.
Tỉa lụ tỉa tránh.
Tưới, anh bơm thuốc.
Công đoạn lắm.
Nông dân làm hoa thì cũng.
Hy vọng vào vụ.
Tết là hoa dễ bán.
Được thu hoạch thêm.
Tết là chính là cái mùa chính của.
Sẽ có rất là nhiều các loại hoa.
Phục vụ cho Tết năm nay.
Cũng muốn là có một cái đầu ra.
Cho hoa nó ổn định để bà con làm ra nhiều.
Mà không phải vứt đi.
Làng hoa Tây Tựu có tổng diện tích trồng hoa.
Lên tới 200 hectare.
Là thủ phủ hoa của Hà Nội.
Và là đầu mối cung cấp hoa tươi lớn nhất miền Bắc.
Bên cạnh đó, làng hoa truyền thống Mê Linh.
Cũng không kém phần sôi động.
Trên những cánh đồng hoa ở đây.
Những người nông dân đang tất bật với công việc chăm sóc.
Thu hái các loại hoa.
Tôi trồng hoa ngoại này.
Hoa tỉ muội này.
Hoa vàng này.
Rồi hoa trứng này.
Hoa các loại bầu này.
Để phục vụ cho chị em.
Chơi ngày Tết rồi là.
Nhà vườn rồi để ở.
Sân nhà các thứ đấy.
Cổng các thứ để cho trang trí cho đẹp đấy.
Bán bây giờ là tôi bán là.
Chỉ trong vòng độ khoảng 20 ngày nữa là hết ruộng này.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Các loại hoa Tết trồng ở các làng hoa truyền thống.
Chủ yếu là hồng, cúc, ly.
Ngoài ra cũng trồng thêm một số.
Ít các loại hoa khác.
Qua nhiều năm kinh nghiệm.
Người dân cũng lường trước được thời tiết khá phức tạp.
Nên họ có thể tự tính việc hoa nở đúng thời điểm.
Nhằm mang lại nguồn thu ổn định cho chính họ.